hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mỹ kiên quyết phản đối Israel thực hiện cuộc tấn công lớn ở Rafah vì cho rằng Israel không có cách nào có thể tiến hành một cuộc tấn công mà vẫn đảm bảo an toàn cho hơn 1 triệu người Palestine đang trú ẩn ở đó.
Những tháng gần đây, Mỹ đã tổ chức một số cuộc họp trực tuyến với các quan chức hàng đầu của Israel để bày tỏ mối lo ngại về hoạt động quân sự ở Rafah và đưa ra các phương án thay thế.
Một quan chức cấp cao của chính quyền Mỹ nói với tờ The Times of Israel rằng các cuộc đàm phán đó sẽ tiếp tục.
Nhưng Nhà Trắng xác định rằng không đủ để giải quyết những lo ngại của mình.
Quan chức này cho biết, vào tháng trước khi các nhà lãnh đạo Israel dường như sắp quyết định thực hiện chiến dịch ở Rafah.
Chúng tôi bắt đầu xem xét cẩn thận đề xuất chuyển các loại vũ khí cụ thể cho Israel mà có thể được sử dụng ở Rafah.
Quan chức này tiết lộ, quá trình xem xét này đã dẫn đến việc Mỹ tạm dừng vận chuyển 1.800 quả bom loại 2.000 pound trên 900 kg.
Và 1.700 quả bom loại 500 pound trên 220 kg vào tuần trước.
Đồng thời lưu ý rằng Nhà Trắng đặc biệt lo ngại Israel sẽ sử dụng những quả bom nặng 2.000 pound ở Rafah.
Theo quan chức này, Mỹ chưa đưa ra quyết định cuối cùng liên quan đến số bom hạng nặng nói trên.
Quan chức cấp cao này dường như cũng xác nhận một thông tin rằng Mỹ đã trì hoãn bán bom tấn công trực diện phối hợp cho Israel.
Nhưng làm rõ rằng thương vụ này diễn ra ở giai đoạn sớm hơn nhiều so với việc vận chuyển bom hạng nặng mà nước này đã hoãn lại vào tuần trước.
Các lô hàng vũ khí mà Mỹ đang xem xét được lấy từ các quỹ phân bổ từ nhiều năm trước.
Và không nằm trong viện trợ mà Quốc hội Mỹ đã phê duyệt cho Israel vào tháng trước.
Xác nhận từ chính quyền Mỹ được đưa ra vài giờ sau khi một số người phát ngôn của Mỹ nói về việc.
Mỹ dường như chấp thuận để Israel thực hiện hoạt động hạn chế tại Rafah.
Cụ thể, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Pinky cho rằng.
Mục tiêu của chiến dịch Rafah là chính đáng, nhưng cảnh báo đánh giá này có thể thay đổi.
Nếu cuộc tấn công mở rộng quy mô và gây ra cản trở kéo dài đối với hoạt động vận chuyển viện trợ đến Gaza.
Ông Kirby nói với các phóng viên trong một cuộc họp báo.
Điều mà những người đồng cấp Israel đã thông báo với chúng tôi là hoạt động trên có quy mô hạn chế.
Và có mục đích ngăn chặn Hamas vận chuyển vũ khí, tiền bạc vào Gaza.
Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Matthew Miller cho biết trong một cuộc họp báo khác.
Cho đến nay, đây dường như là một hoạt động hạn chế, nhưng mọi việc phụ thuộc rất lớn vào những gì diễn ra tiếp theo.
Các quan chức Mỹ muốn phân biệt rạch ròi giữa những hành động mà Israel thực hiện cho đến nay.
Với một số hoạt động quân sự quan trọng hơn mà Mỹ tiếp tục phản đối.
Vì lo ngại cho hơn 1 triệu người Palestine đang trú ẩn ở Rafah.
Ông Miller nói thêm.
Chúng tôi đã nói rõ rằng chúng tôi không muốn thấy chiến dịch quân sự lớn.
Đây có vẻ như là khúc dạo đầu cho một chiến dịch quân sự lớn.
Về phản ứng chính sách, chúng tôi sẽ xem điều gì xảy ra tiếp theo trước khi đưa ra những quyết định đó.
Trong nhiều tháng qua, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã tuyên bố rằng.
Binh sĩ Israel sẽ thực hiện chiến dịch nhằm tiêu diệt tận gốc các căn cứ cuối cùng của Hamas ở Rafah.
Bất kể liệu các cuộc đàm phán về con tin có đạt được thỏa thuận hay không.
Theo các quan chức quốc phòng Israel.
Số 6 tiểu đoàn còn lại của Hamas.
Đang ở trong thành phố này, cùng với các thành viên lãnh đạo và một số lượng đáng kể con tin.
Mà nhóm này bắt cóc từ Israel trong cuộc tấn công ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Hoạt động của quân đội Israel vào đầu ngày 7 tháng 5 đã khiến cửa khẩu Rafah bị đóng.
Dù đây là một trong những cổng chính để chuyển viện trợ vào Gaza.
Cửa khẩu Rafah bị đóng sau khi cửa khẩu Kerem Salom gần đó của Israel cũng bị đóng.
sau một cuộc tấn công bằng tên lửa của Hamas cuối tuần qua, khiến 4 binh sĩ Israel thiệt mạng.
Ảnh vệ tinh cho thấy Israel chuyển từ.
Không kích sang tiến công trên bộ nhằm vào Rafah, thành trì cuối cùng của Hamas ở miền nam dải Gaza.
Những bức ảnh do vệ tinh của Planet Labs chụp ngày 5 đến ngày 7 tháng 5 cho thấy một số tòa nhà bị san phẳng.
Và nơi tập kết phương tiện của lực lượng phòng vệ Israel IDF bên ngoài cửa khẩu Rafah.
nối giữa thành phố cùng tên ở cực nam giải Gaza với Ai Cập.
Đây là những hình ảnh rất giống với các hoạt động của IDF trong giai đoạn đầu tấn công trên bộ vào Gaza hồi năm ngoái.
Hoạt động tập kết phương tiện và săn ủi công trình được coi là dấu hiệu đầu tiên.
Cho thấy chiến dịch tấn công bằng bộ binh đã bắt đầu.
Theo dấu vết trên ảnh vệ tinh, lực lượng Israel không chỉ hiện diện ở cửa khẩu Rafah.
Mà đã tiến thêm khoảng 1,6 km vào trong dải Gaza.
Một số khu vực ở Rafah xuất hiện dấu hiệu rõ ràng của việc săn ủi bằng máy móc hạng nặng.
Trong chiến dịch tiến công miền Bắc giải Gaza vào cuối năm ngoái.
Không quân Israel ban đầu tung loạt đòn không kích nhắm vào các mục tiêu trọng yếu.
Rồi bộ binh sau đó tiến quân, điều xe ủi bọc thép phối hợp với xe tăng.
Và các phương tiện quân sự khác, san phẳng nhiều tòa nhà trong khu vực.
Tiêm kích của Israel hôm 6 tháng 5 đã phá hủy, ném bom một số tòa nhà ở Rafah.
làm ít nhất 4 người thiệt mạng và 20 người bị thương.
Ảnh vệ tinh cho thấy hoạt động không kích dường như vẫn tiếp diễn, khói bốc lên từ một số địa điểm.
IDF ngày 7 tháng 5 tuyên bố đang thực hiện chiến dịch tấn công hạn chế.
Nhằm vào những khu vực cụ thể ở đông Rafah.
Trong đó có những đợt đột kích chớp nhoáng có mục tiêu.
IDF cho biết đã hạ các thành viên của nhóm vũ trang đối địch trong khu vực.
Cũng như phát hiện cơ sở và hầm ngầm của đối phương ở Đông Rafah.
Rafah trở thành vấn đề trọng điểm trong chiến sự tại dải Gaza.
Khi Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đối mặt với áp lực ngày càng tăng.
Từ phe chủ chiến trong liên minh để mở chiến dịch toàn diện nhằm vào thành phố và xóa sổ Hamas.
Còn các đồng minh phương Tây hối thúc ông ưu tiên đạt thỏa thuận đình chiến để đổi lấy những con tin.
Sau hơn 7 tháng xung đột, hơn 1 triệu người Palestine đã di tản tới nơi ẩn náu ở Rafah.
Nhiều bên lo ngại chiến dịch nhằm vào Rafah sẽ gây ra thảm họa nhân đạo tại thành phố này.
Giới chức Israel nhiều lần tuyên bố sẽ mở chiến dịch tấn công Rafah để xóa sổ các tiểu đoàn Hamas.
Đang ẩn náu tại thành phố này, bất chấp nhiều quốc gia và tổ chức quốc tế phản đối việc này.
Ở một diễn biến khác liên quan đến Israel, trong trường hợp Israel tấn công các cơ sở hạt nhân của Iran.
Khả năng răn đe của Iran sẽ thay đổi.
Lãnh tụ tối cao Iran Ali Khamenei đã cấm phát triển vũ khí hạt nhân vào đầu những năm 2000.
Vào năm 2019, ông nhắc lại lập trường chế tạo và tàng trữ bom hạt nhân là sai.
Và sử dụng bom hạt nhân bị cấm về mặt tôn giáo, mặc dù chúng ta có công nghệ hạt nhân.
Nhưng Iran đã kiên quyết tránh được điều đó.
Tuy nhiên, vào năm 2021, Bộ trưởng Tình báo Iran lúc bấy giờ cho biết.
Rằng áp lực của phương Tây có thể thúc đẩy Iran tìm kiếm vũ khí hạt nhân.
Tháng trước, Bộ Ngoại giao Iran đã làm rõ rằng lệnh cấm phát triển vũ khí hạt nhân vẫn được áp dụng.
Mặc dù một chỉ huy cấp cao của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran cảnh báo rằng.
Nước này có thể thay đổi chính sách hạt nhân nếu bị áp lực do các mối đe dọa từ Israel.
Sau khi căng thẳng với Israel gia tăng.
Chỉ huy của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran phụ trách an ninh hạt nhân Ahmad Hatalab.
Nói rằng các mối đe dọa của Israel có thể thúc đẩy Iran xem xét lại học thuyết hạt nhân.
Vào tháng 4, quan hệ Iran và Israel đã trở nên căng thẳng, đỉnh điểm.
Khi Iran trực tiếp phóng khoảng 300 tên lửa và thiết bị bay không người lái nhằm vào Israel.
Mục đích là để trả đũa vụ đại sứ quán Iran ở Syria bị tấn công mà họ cáo buộc Israel là thủ phạm.
Israel với sự giúp đỡ của Mỹ và các đồng minh gần như chặn hoàn toàn cuộc tấn công của Iran.
Đáp lại, Israel đã tấn công một căn cứ không quân gần Isfahan ở miền trung Iran.
Làm hư hỏng hệ thống phòng thủ radar.
Iran coi cuộc tấn công này là không nghiêm trọng.
Từ đó làm giảm bớt lo ngại.
Về một cuộc chiến tranh trong khu vực.
Theo The New York Times, hệ thống radar nói trên làm nhiệm vụ bảo vệ cơ sở hạt nhân bí mật Natanz gần đó.
Iran báo cáo không có thiệt hại nào đối với các địa điểm hạt nhân.
Cảnh báo mới nhất của ông Kharazi được đưa ra khi giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế Rafael Grossi.
Chỉ trích Iran không hợp tác trong các cuộc thanh tra hạt nhân và các vấn đề nổi bật khác.
Iran đã ngừng tuân thủ thỏa thuận hạt nhân năm 2015.
Sau khi Mỹ dưới thời Tổng thống Donald Trump đơn phương rút khỏi thỏa thuận vào năm 2018.
Và áp dụng lại các lệnh trừng phạt sâu rộng.
Căng thẳng giữa Iran và IAEA đã liên tục bùng phát kể từ khi thỏa thuận hạt nhân trên sụp đổ.
Những nỗ lực do Liên minh châu Âu EU làm trung gian cho đến nay.
Vẫn không thể khiến Mỹ thay đổi lập trường và khiến Iran tuân thủ lại thỏa thuận hạt nhân.
Trong một báo cáo tháng 3, IAEA cho biết kho dự trữ urani đã làm giàu ước tính của Iran.
đạt gấp hai mươi bảy lần giới hạn quy định trong hiệp định năm hai nghìn mười năm